Một người đàn bà đẹp cầm đầu một đường dây ma túy lớn, liên tục tu sửa nhan sắc và sinh con.
Thủ đoạn giao dịch ma túy cực kỳ tinh vi, lập nhiều chân rết ở khắp mọi nơi.
Cuộc đấu trí của lực lượng công an với người đàn bà này rất căng thẳng.
Nó thực sự chỉ được giải tỏa khi đứa con 4 tháng tuổi của Thị được nhắc tới.
Đầu tháng 4 năm 2021, Công an thành phố Hà Nội đã triệt phá một đường dây buôn bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thu giữ 58,66 kg ma túy tổng hợp do đối tượng Nguyễn Thị Kim Hương, sinh năm 1985, thường trú tại Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội cầm đầu.
Đây là một băng nhóm tội phạm hoạt động khép kín, có sự tham gia của các đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Có thể nói, trong vòng khoảng chục năm trở lại đây, bà trùm Hương Mẩu đã xây dựng một đường dây buôn bán ma túy tổng hợp.
Và loại siêu to khổng lồ từ Nghệ An ra Hà Nội.
Mỗi đơn hàng, cô ta bán cả cân ma túy đá trở lên, trị giá khoảng từ 250 đến 300 triệu đồng.
Với số tiền lãi từ việc này, Hương Mẩu thậm chí mua được trung cư cao cấp cùng nhiều đồ hiệu đắt tiền khác.
Đặc biệt, Hương dành rất nhiều tiền cho việc đại tu nhan sắc.
Việc này vừa để níu kéo tuổi thanh xuân sắp tàn, xong cũng để che mắt lực lượng chức năng.
Rất nhiều người quen của Hương từ thuở thiếu niên, giờ đây gặp lại đều không thể nhận ra cô nữa.
Và có lẽ Hương vẫn luôn tự tin với vỏ bọc biến hình của mình.
Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng làm rõ những thủ đoạn rất tinh vi của bà trùm và các đối tượng trong đường dây.
Tại các ngôi nhà cao tầng ở các phường Đức Giang, Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Hương đã tổ chức thành các kho chứa hàng.
Giao cho các đối tượng đều là người nhà, họ hàng thân thích ở tại đó coi kho.
Đặc biệt, kho nằm trong khu dân cư làng xã của Hương.
Người làng hàng xóm, họ hàng đều quen biết với các đối tượng trên.
Để dễ dàng thiết lập vòng cảnh giới, dễ dàng thông tin khi có vấn đề bất thường.
Bản thân Hương Mẩu sinh sống tại trung cư Mi Pếch, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Đây là căn hộ trung cư cao cấp được kiểm soát nghiêm ngặt bởi hệ thống an ninh.
Căn hộ này nằm tại tầng 34.
Cửa căn hộ có mã khóa và cần có thẻ cư dân mới ra vào được.
Vì thế Hương có thể nhanh chóng tẩu tán, phi tang ma túy nếu thấy động tĩnh bất thường.
Bà trùm chỉ đi lại các kho kiên cố được lắp đặt hệ thống camera giám sát vô cùng chặt chẽ.
Mỗi kho đều có kết sắt cài đặt mật mã để cất giấu ma túy.
Có tiền, Hương đã vung ra để mua chuộc một số bảo vệ trung cư.
Thậm chí cả gái dịch vụ ở đây để làm nhiệm vụ cảnh giới cho cô ta và đồng bọn.
Dĩ nhiên, hành tung của Hương đã được đưa vào tầm ngắm của lực lượng chống ma túy của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cùng nhiều đơn vị cấp phòng của địa phương.
Khoảng 21 h ngày 30 tháng 3 năm 2021, khi mà Hương cùng hai đệ ruột là Dương Đức đang cùng nhau từ phòng A3409 trung cư Mi Bách Long Biên.
Để lên xe với ý định bỏ trốn thì bị bắt giữ tại trận.
Ít giờ trước đó, cơ quan công an cũng đã phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại căn nhà số 96 Đức Giang, phường Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội.
Các đối tượng khai số ma túy trên do Hương Mẩu cung cấp để tổ chức sử dụng, khẩn trương tiến hành khám xét tại địa chỉ trên.
Cơ quan điều tra phát hiện thu giữ gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy được cất giấu trong bình thủy tinh để tại phòng ngủ tầng 2 của Hương Mẩu.
Và một số dụng cụ để sử dụng trái phép ma túy.
Tại phòng A3409 trung cư Mipec Long Biên.
Cơ quan công an thu giữ 166,231 gam ma túy tổng hợp các loại.
Một cân điện tử cùng một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng lúc, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Tại địa chỉ 1921 ngách 58/44 Đức Giang, thuộc tổ 20 phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Đây được coi là một trong các kho của nhóm Hương Mẩu và phát hiện thu giữ.
29,743 gram ma túy tổng hợp.
Qua công tác trinh sát, cơ quan công an phát hiện Hương Mẩu có mối quan hệ chặt chẽ với một số đối tượng.
Có biệt danh là Mèo, Chen.
Đây là đối tượng truy nã và đã được xác định là ông trùm chuyên cung cấp ma túy đá cho nhiều tổng kho tại Hà Nội.
Là bạn hàng lâu năm, khi Hương thấy Chen có nguy cơ bị lộ, liền lập tức bố trí che giấu Chen.
Nhưng cuối cùng, lực lượng phòng chống ma túy của thủ đô Hà Nội đã hốt trọn cả ổ.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội.
Khoảng đầu tháng 1 năm 2021, cơ quan công an phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn từ Nghệ An về Hà Nội.
Tiêu thụ do Đinh Văn Thành, sinh năm 1994, thường trú tại xã Đội Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cầm đầu.
Xác định đây là các đường dây tội phạm liên tỉnh.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Xây dựng kế hoạch tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh.
Triệt phá thành công ổ nhóm, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng tham gia.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án, sau khi xác định một đối tượng trong ổ nhóm của Đinh Văn Thành.
Có nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy từ cửa khẩu Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh về Hà Nội.
Tổ công tác triển khai lực lượng tiến hành răng lưới.
Khoảng 14 h ngày 26 tháng 3 năm 2021, tại khu vực tầng hầm B1 tòa C1 trung cư Tân Hoàng Minh.
Số 119 Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hai tổ công tác của công an thành phố đã bắt quả tang Dương Minh Quang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Thường trú tại xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an thu giữ hai ba lô vải và một bao tải dứa bên trong đựng 32 túi tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy được cất giấu trong cốp xe ô tô do Quang điều khiển.
Kết quả giám định của kết luận tinh thể màu trắng thu giữ là ma túy methamphetamine có tổng khối lượng là 31 kg.
Cùng lúc đó, các tổ công tác đồng loạt triển khai bắt giữ các đối tượng Đinh Văn Thành và Trần Đăng Tiến.
Sinh năm 1966, thường trú tại xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang cùng ở với Đinh Văn Thành tại địa chỉ phòng 2002 tòa C1 trung cư Tân Hoàng Minh.
Thực hiện khám xét khẩn cấp tại địa chỉ trên, cơ quan công an thu giữ 5 viên ma túy loại metafetamin.
Khối lượng 0,502 gram, một cân điện tử màu trắng có dính ma túy loại metafetamin.
Bốn điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng Đinh Văn Thành, Dương Minh Quang, Trần Đăng Tiến.
Đã khai nhận hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy của mình.
Đồng thời quá trình đấu tranh xác định đối tượng.
Cung cấp ma túy cho đường dây của Đinh Văn Thành là đối tượng người Nghệ An có biệt danh là Mèo và Chen.
Quá trình củng cố tài liệu chứng cứ, cơ quan công an phát hiện mối quan hệ mật thiết giữa Hưng Mẩu và Mèo.
Tết Nguyên đán năm 2021, Hương thậm chí gom tiền đặt mua cả tạ ma túy tổng hợp từ đối tượng này.
Khi phát hiện đường dây của Mèo bị lộ, Hương Mẩu móc nối với đồng bọn đưa gã đến lẩn trốn.
Tại nhà của Trương Tuấn Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Xin nói thêm về đối tượng Dũng, gã vốn là đối tượng hình sự ma túy có tiếng trên địa bàn.
Dũng có hai căn nhà tại trung cư 87 Lĩnh Nam, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và một trong hai căn bất ngờ bị cháy.
Ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Dũng đã mang xăng đe dọa nhân viên văn phòng ban quản lý trung cư để đòi đền bù thiệt hại cho căn nhà bị cháy.
Hành động này sau đó bị công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội khởi tố về tội đe dọa giết người.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an đã tìm ra nơi ẩn náu của mèo và chuẩn bị lực lượng cất vó.
Khoảng 20 h ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Tại phòng 0809 nhà N 01, trung cư 87 Lĩnh Nam.
Sau nhiều giờ bí mật theo dõi, tổ công tác đã bắt giữ đối tượng có tên thật là Nguyễn Như Lý, sinh năm một nghìn chín.
Thường trú tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, còn được gọi là Mèo hoặc Chen.
Tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ của Nguyễn Như Lý tại phòng 2102 tòa FLC số 265 Cầu Giấy.
Phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cơ quan công an thu giữ hơn 26 kg methamphetamine và 8 chiếc điện thoại di động các loại.
Quá trình điều tra, xác minh đối tượng Nguyễn Như Lý là đối tượng truy nã của công an tỉnh Nghệ An.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy theo quyết định số 02 ngày 30 tháng 5 năm hai.
Tổng vật chứng thu giữ của băng ổ nhóm này lên tới 58,66 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy và các tài liệu đồ vật có liên quan.
Thượng tá Phạm Quỳnh, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đánh giá.
Đường dây ma túy của Hương Mẩu, Mèo cùng đồng bọn là một trong những đường dây hoạt động tinh vi nhất từ trước đến nay.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn đối phó với cơ quan chức năng.
Trong đó, Hương là đối tượng cầm đầu, phân công nhiệm vụ rõ ràng cho từng người trong đường dây.
Từ việc tiêu thụ, cất giấu, vận chuyển, giao ma túy cho khách lẻ, thanh toán.
Nhóm này liên tục thay đổi số điện thoại. Bản thân Hương không bao giờ ra mặt giao dịch mà đều giao cho đàn em.
Để tránh sự phát hiện của công an, các nghi phạm thường xuyên thay đổi thủ đoạn giao dịch ma túy.
Ngoài ra, việc các đối tượng trú tại khu trung cư cao cấp có sự quản lý ra vào chặt chẽ.
Cũng khiến công tác trinh sát gặp nhiều khó khăn, Thượng tá Quỳnh chia sẻ.
Mặc dù vậy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội đã nỗ lực hết mình.
Quên ăn quên ngủ để bóc gỡ thành công đường dây ma túy tổng hợp cực lớn trên địa bàn thủ đô.
Cuối tháng 5 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hương.
Tức Hương Mẩu, bà trùm ma túy tù chung thân với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sở dĩ Hương nhận được mức án trên là do cô ta đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Ngoài ra còn có ba đứa con khác.
Tòa xác định Hương Mẩu nằm trong đường dây ma túy khủng từ nước ngoài về Việt Nam.
Do vợ chồng Nguyễn Mạnh Cường, 35 tuổi, ở Nho Quan, tỉnh Ninh Bình cầm đầu.
Trong vụ án này, Hương Mẩu bị cáo buộc đã 4 lần mua bán trái phép 35 bánh heroin, tương đương gần 12 kg.
Ba túi ma túy tổng hợp dạng đá và 9 bịch ma túy hồng phiến, tổng khối lượng hơn 55 kg và đã thu lời bất chính 1,7 tỷ đồng.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhận định, đường dây ma túy của Hương Mẩu Mèo cùng đồng bọn hoạt động tinh vi nhất từ trước đến nay.
Trong đó Hương Mẩu là đối tượng cầm đầu, phân công nhiệm vụ rõ ràng cho từng người trong đường dây.
Từ việc tiêu thụ, cất giấu, vận chuyển, giao ma túy cho khách lẻ và thanh toán.